Ngày 4 tháng 7, Bộ Thủy lợi Trung Quốc thông báo nước này đã nâng mức phản ứng khẩn cấp.
Nhằm đối phó lũ lụt từ cấp 4 lên cấp 3 trong bối cảnh những trận mưa liên miên.
Tiếp tục tàn phá các vùng đất rộng lớn của nước này.
Mực nước ở các khu vực trung và hạ lưu của sông Trường Giang.
Cũng như hồ Động Đình và Bà Dương tiếp tục dâng cao do hậu quả của những trận mưa liên tiếp.
Tổng cộng có 16 con sông ở hai tỉnh Giang Tây và An Huy có mức nước đã lên trên mức cảnh báo lũ trong cùng ngày.
Theo Bộ Thủy lợi Trung Quốc, công tác điều phối hoạt động của những hồ chứa nước.
Ở các khu vực thượng lưu sông Trường Giang sẽ được triển khai nhằm hạn chế lượng nước.
Đổ về đập thủy điện Tam Hiệp và giảm nhẹ sức ép kiểm soát lũ ở các khu vực trung và hạ lưu của con sông này.